Cảnh sát đã bắt giữ hai đối tượng người Iraq bị tình nghi là những kẻ buôn người và hai người Sudan bị tình nghi giúp sức. Các đối tượng này sẽ bị điều tra liên quan đến cái chết của 6 người di cư trong vụ việc trên và thủ đoạn mà chúng đã sử dụng để lôi kéo những người di cư qua eo biển.